Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bình Định vừa triệt xóa đường dây lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức do Trần Thị Kim Hoa ở huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định cầm đầu.
Đây là đường dây lừa đảo có quy mô lớn, các đối tượng đã sử dụng thủ đoạn tinh vi để lừa đảo người dân.
Mời quý vị cùng đến với những ghi nhận sau.
Ông Trương Hồng Sơn, 65 tuổi ở xã Mỹ Đức, huyện Phù Mỹ.
Một trong những nạn nhân bị sập bẫy bởi thủ đoạn làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của các đối tượng.
Tưởng làm được sổ đỏ hơn 400 mét vuông đất để bán kiếm lời, nhưng không ngờ ông Sơn bị lừa mất hơn 300 triệu đồng. Hai vợ chồng tôi đã đi xem bói đầu năm để cái việc làm ăn. Sau đó tôi có hỏi là bây giờ đất của tôi ở trong phố, cô có làm được không?
Đúng rồi, đây là em có làm được. Như vậy là bà Hoa chấp nhận làm cho tôi là từ cái một số đấy làm ba số thì tôi giao tổng cộng cho bà Hoa là trên 350 mấy triệu.
Không để vụ việc kéo dài, ảnh hưởng xấu đến dư luận, Giám đốc Công an tỉnh Bình Định chỉ đạo cơ quan an ninh điều tra khẩn trương vào cuộc để sớm điều tra làm rõ hành vi của đường dây lừa đảo này.
Sau một thời gian ngắn tích cực điều tra, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh đã xác định được đối tượng cầm đầu và những đồng phạm trong vụ án.
Phối hợp đơn vị chức năng là vào cuộc xác minh thì qua đó thì phát hiện rằng có một cái đường dây mà làm tổ chức chuyên làm giả các cái giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho một số hộ dân. Thì qua điều tra vụ án thì đến nay thì cơ quan điều tra đã khởi tố 4 bị can và đang bắt tạm giam bị can Trần Thị Hoa tại trại tạm giam công an tỉnh. Đối tượng cầm đầu đường dây lừa đảo là Trần Thị Kinh Hoa, 48 tuổi, ở xã Mỹ Thành, huyện Phù Mỹ.
Theo kết quả điều tra, từ năm 2019 đến năm 2020.
Trần Thị Kim Hoa cùng đồng bọn đã làm giả gần 20 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất để chiếm đoạt số tiền hơn nửa tỷ đồng của các bị hại.
Được biết, đối tượng Trần Thị Kim Hoa hành nghề bói toán lâu năm nên càng làm cho các bị hại tin tưởng.

đối tượng cầm đầu đường dây lừa đảo là trần thị kinh hoa hành nghề bói toán lâu năm nên càng làm cho các bị hại tin tưởng
Của một số người dân ở các địa phương lân cận và hứa hẹn trong ăn chia.
Nên Trường và Nhung đã dốc sức giúp cho Trần Thị Kim Hoa thực hiện thuận lợi hành vi phạm tội của mình.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bình Định đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
Để làm rõ vai trò, trách nhiệm của các đối tượng trong vụ án để xử lý theo quy định của pháp luật.